Xin chào quý vị và các bạn.
Từ khoảng tối và đêm nay, do chịu tác động của khối không khí lạnh tăng cường từ phía Bắc.
Nên tại các tỉnh thành ở Đông Bắc Bộ sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Trời chuyển rét với nhiệt độ giảm nhanh, ngày và đêm giao động từ 15 đến 22 độ.
Sau đó sang ngày 23 tháng 11, khi đã nằm trọn trong khối không khí lạnh thì mưa sẽ giảm nhanh.
Nhưng do chịu tác động của không khí lạnh bổ sung nên nhiệt độ sẽ tiếp tục giảm từ 1 đến 2 độ.
Tại các tỉnh thành ở khu vực phía Tây Bắc Bộ cũng chịu tác động của gió mùa đông bắc bổ sung.
Nên trong đêm nay và ngày mai mưa sẽ tăng lên diện giải rác, sau đó mưa giảm nhanh, trời tạnh giáo.
Tuy nhiên, không khí lạnh cũng khiến cho nhiệt độ tại đây sẽ giảm sâu, trời chuyển rét cả ngày.
Với nhiệt độ cao nhất chỉ xung quanh ngưỡng là 19 cho đến 22 độ.
Quý vị nên phải chú ý lựa chọn những trang phục phù hợp, đặc biệt là trang phục cho các em nhỏ để đảm bảo sức khỏe.
Không khí lạnh không chỉ ảnh hưởng đến thời tiết ở các tỉnh miền Bắc.
Mà ngay cả từ Thanh Hóa cho đến Thừa Thiên Huế, mưa rông cũng tăng mạnh trong vòng 3 ngày tới.
Cục bộ có nơi có mưa vừa đến mưa to. Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ tại đây cũng chuyển rét với mức nhiệt ngày đêm giao động từ 16 cho đến 24 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Khánh Hòa cũng không nằm ngoài tác động của không khí lạnh và nhiễu động gió đông.
Nên cũng có mưa rông rải rác, có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to, kèm theo tố lốc và gió giật mạnh.
Nhiệt độ tại đây cũng giảm nhanh với mức nhiệt cao nhất giao động từ 26 cho đến 29 độ.
Riêng tại Ninh Thuận và Bình Thuận ít chịu ảnh hưởng của hệ thống gây mưa nên chỉ có mưa diện vài nơi.
Cùng nhiệt độ sẽ giao động từ 28 cho đến 30 độ.
Vùng cao Tây Nguyên trong ngày hôm nay và ngày mai tiếp tục có mưa rông vài nơi lúc chiều tối.
Với nhiệt độ sẽ ra động từ 18 đến 30 độ.
nhưng từ ngày hai mươi ba khi chịu ảnh hưởng của thông tin
Của gió đông từ biển di chuyển vào thì mưa rông sẽ tăng cả về diện và lượng.
Cục bộ có nơi có mưa vừa đến mưa to, kèm theo tố lốc và gió giật mạnh.
Người dân cần phải lưu ý đề phòng.
Tại các tỉnh thành ở Nam Bộ tiếp tục nằm ở rìa phía Bắc rãnh thấp xích đạo.
Nên trong hôm nay và ngày mai cũng chỉ có mưa vài nơi.
Sau đó từ ngày 23 tháng 11, khi chịu tác động của gió đông từ biển di chuyển vào thì mưa rông sẽ tăng mạnh.
Có nơi có mưa vừa đến mưa to.
Người dân ở đây cần phải đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Nhiệt độ tại đây chưa có nhiều biến đổi, ngày và đêm giao động từ 23 đến 33 độ, có nơi cao hơn.